Thành phố Quy Nhơn của tỉnh Bình Định vừa quyết định cho phép tổ chức lại các hoạt động kinh doanh dịch vụ trên địa bàn thành phố kể từ 6 giờ ngày hôm nay, mùng 5 tháng 1.
Cụ thể, nhà hàng, quán ăn, kinh doanh dịch vụ ăn uống, chợ truyền thống, các cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke, massage, internet, trò chơi điện tử, làm đẹp, gym, fitness, yoga, aerobic, khiêu vũ, bia được hoạt động kinh doanh trở lại.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ mở cửa trở lại với điều kiện hoạt động không quá 50% công suất, chỉ được phép hoạt động từ 5 giờ sáng đến 21 giờ hàng ngày, thực hiện nghiêm nguyên tắc 5K, tổ chức khai báo y tế, quét mã QR, bố trí khoảng cách tối thiểu theo đúng quy định.